Cơn bão số 12 vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người, nhà ở, mùa màng, sinh kế và cơ sở hạ tầng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân các tỉnh miền Trung và gây thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi cả nước tiếp tục chung sức giúp người dân bị thiệt hại do bão lũ. Bão số 12 vừa qua là cơn bão mạnh, vùng tâm bão gió mạnh cấp 12, giật cấp 14 đã đổ bộ trực tiếp.
cơn bão số mười hai vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người nhà ở mùa màng sinh kế và cơ sở hạ tầng
Về tính mạng, tài sản của người dân, nhiều gia đình chịu cảnh đau thương tang tóc.
Tôi rất xúc động được biết trong khi cơn bão số 12 còn đang hoành hành.
Anh Nguyễn Bá Luân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Nam và một số đồng nghiệp đã bất chấp hiểm nguy.
Dũng cảm đưa cano ra biển cùng các lực lượng chức năng kịp thời cứu được nhiều người dân gặp nạn trên biển.
Thay mặt Chính phủ, tôi nhiệt liệt biểu dương, đánh giá cao tinh thần nghĩa hiệp, trách nhiệm và tình người sâu sắc của anh Nguyễn Bá Luân.
Và các đồng nghiệp.
Hành động cao cả, đáng trân trọng này thể hiện truyền thống tốt đẹp, tương thân tương ái, thương người như thể thương thân của dân tộc ta.
Nhân đây, Thủ tướng Chính phủ kêu gọi các cơ quan, tổ chức, đoàn thể và nhân dân cả nước tiếp tục chung sức giúp người dân bị ảnh hưởng của bão lũ.
Tôi yêu cầu lãnh đạo các địa phương tiếp tục tập trung chỉ đạo khắc phục thiệt hại, tổ chức thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ đồng bào sớm ổn định cuộc sống và sản xuất, không được chủ quan trước diễn biến thiên tai.
Ngày càng phức tạp, chủ động có các biện pháp phòng tránh và cứu hộ cứu nạn cần thiết nhằm bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Khi có thiên tai, mưa lũ lớn xảy ra.